Nhìn những hình ảnh này, không ai có thể tưởng tượng được bé Tú Anh đã trải qua những giờ sinh tử.
Cô bé đã sống sót diệu kỳ trong vụ tai nạn hy hữu mà đến giờ mỗi khi nghĩ lại.
Đại tá Nguyễn Văn Dực, nguyên Giám đốc Cảnh sát phòng cháy chữa cháy Bình Dương.
Chỉ huy lực lượng cứu nạn tại hiện trường vẫn kể lại thật tường tận.
Từ trước đến giờ, về mặt thực tế thì chưa có xảy ra một cái vụ việc nào có cái tiền lệ như thế.
Chưa có một cái phương án nào được xây dựng để thực hiện một cái vụ việc như thế.
30 phút ngày 4 tháng 8 năm 2000.
Tại xã Tân Vĩnh Hiệp, thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Trong lúc chơi trò trốn tìm, cháu Tú Anh đã bị rơi xuống ống giếng khoan công nghiệp.
Ngay sau khi nhận được tin báo.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy số 5, Cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Bình Dương 4.
Đóng tại khu công nghiệp Nam Tân Uyên.
Lập tức đến hiện trường và triển khai những công việc cần thiết.
Thông tin từ tổ trinh sát cho biết.
Đây là giếng khoan công nghiệp có đường kính khoảng 40 cm.
Bên trong đặt một ống nhựa có đường kính 140 mm.
Độ sâu của giếng khoảng 80 m.
Nạn nhân là một bé gái 7 tuổi bị mắc kẹt giữa khe hở của thành giếng.
Vào ống nhựa có độ khoảng 20 đến 25 cm. Trong quá trình.
Tổ chức để khảo sát, kiểm tra tại hiện trường.
Chúng tôi phát hiện là cháu bé lúc đầu rơi ở cái độ sâu là khoảng 3-4 mét.
Khi chúng tôi đến hiện trường thì cháu bé nó đã tuột xuống ở độ sâu khoảng trên.

Điều kiện đặt ra cho cái lực lượng cứu nạn cứu hộ.
Là làm sao đó để cố định bé ở một cái vị trí, không tiếp tục để cho bé rơi xuống nữa.
Cho anh em nó mở rộng cái miệng hố ra nữa, dời đất.
Dời đất cho nó rộng ra để tạo cái mặt bằng thì mới đào sâu được.
Cho anh em nó tiếp oxy, cho nước uống rồi này khác, hướng dẫn cho cháu nó uống.
Tình huống xấu nhất nữa là bé nó ngủ, nếu mà nó ngủ thì cái người nó sẽ mềm ra.
Và nếu như vậy thì nó khả năng nó sẽ tù nữa, thì lúc đó khó khăn cho công tác bảo hộ.
Thì bây giờ đề xuất phương án là làm một cái thòng lọng xuống, hướng dẫn bé tròng vô tay.
Để cố định giữ bé lại ở cái vị trí đó để chúng ta tiếp tục chúng ta đào xuống để chúng ta làm.
Mặc dù là xác định là cái việc mà trồng cái cọng dây vào cái tay bé đó.
Thì sẽ gây ảnh hưởng là đau bé hoặc là thời gian lâu dài có thể ảnh hưởng tới cái tai của bé.
Nhưng mà tuy nhiên thì để mà cố định được cái vị trí không bé không có tụt xuống nữa đó.
Thì cũng rất là quan trọng cho cái việc thành công trong công tác cứu nạn bé.
Giờ 30 phút, trời đổ mưa.
Đây cũng là vùng đất thấp nên chỉ cần một cơn mưa nhỏ có thể gây sạt lở sẽ chôn vùi tất cả.
Bạt tre, máy bơm nước công suất lớn và phương án thu hồi nước đã chuẩn bị.
Nhưng không có cơ hội dùng đến vì may mắn mưa đã tạnh.
Cái lớp đất này á, là lớp đất cát mình.

Đất sét rồi, đất sét pha.
Cho nên cái khả năng thi công mà bằng xe cơ giới nữa nó rất là khó.
Bây giờ anh em đề xuất xem có cái cách nào khác để mà tiếp cận cháu bé nhanh nhất hay không.
Giờ nếu mà cái xe cuốc mà bây giờ mình đào nữa thì có cái tình hình có thể là nó sụp lỗ.
Tại vì nếu mà đào sâu hơn nữa thì nó.
Xe cuốc gào lớn.
Có thể tác động lực làm sạt thành giếng.
Dạ dạ đúng.
Đề xuất anh Năm xem là có thể huy động được cái lực lượng đào giếng chuyên nghiệp.
Ở địa phương anh em.
Trong lúc anh em ở xã liên lạc với chỗ lực lượng đào giếng.
Thì tôi đề nghị anh em cứu hộ của mình tổ chức lực lượng bố trí.
San lấp cái mặt bằng cho nó rộng ra để cho anh em đào giếng thi công.
Việc ban chỉ đạo đưa ra yêu cầu trưng dụng lực lượng đào giếng chuyên nghiệp.
Mà không sử dụng đến chiến sĩ cứu nạn tại hiện trường.
Là một tính toán hợp lý và khoa học.
Dựa trên khả năng đáp ứng công việc.
Và thời gian không cho phép kéo dài điều kiện địa chất.
Và tính chuyên nghiệp của từng con người.
Trong quá trình đào phải thường xuyên đo cái độ sâu.
Kiểm tra cái độ sâu.
Tìm mọi cách giữ cháu bé ở cái chỗ vị trí đó.
Động viên cháu nó.
Sau gần 10 giờ chờ đợi.
Trải qua bao nhiêu khó khăn, mệt, đói, lạnh.
Cháu Tú Anh đã được cứu sống.
Một cái bài học rút ra.
Chung của công tác cứu nạn cứu hộ này.
Chúng tôi cho rằng đã có cái sự đồng thuận.
Của lực lượng cứu nạn cứu hộ.
Là lực lượng thực hiện chức năng.
Của nhà nước.
Đại diện cho lực lượng công an.
Phối hợp chặt chẽ.
Với chính quyền địa phương.
Với các ban ngành đoàn thể.
Và với cả.
Quần chúng nhân dân.
Tại nơi vụ việc.